Hội thảo kinh nghiệm quốc tế và trong nước về nghiên cứu ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI.
Khuyến cáo cho thành phố Hồ Chí Minh do Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tổ chức với sự đồng hành của Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam.
Nhằm mục tiêu thực hiện thành công chương trình xây dựng hệ sinh thái ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Tại thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn từ năm 2019 đến năm 2025 đã chính thức khai mạc.
Tham dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng 400 đại biểu, chuyên gia, nhà khoa học.
Từ năm 2017, thành phố Hồ Chí Minh đã tích hợp ứng dụng AI.
Hội thảo tổ chức nhằm giúp thành phố tìm hiểu sâu hơn về kết quả nghiên cứu AI.
Để ứng dụng AI trên diện rộng, làm cơ sở xây dựng hệ sinh thái ứng dụng AI.
Thành lập trung tâm AI, xây dựng văn kiện Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 11.
Tại đây, các chuyên gia quốc tế đã tham luận về ứng dụng AI trong hướng tới đô thị thông minh.
Tương lai công nghệ và đổi mới sáng tạo cho thành phố thông minh.
Trí tuệ nhân tạo AI trong lĩnh vực công, từ xu hướng đến ứng dụng thực tiễn.
chuyên gia trong nước tham luận về phát triển trí tuệ nhân tạo hai nghìn hai mươi hai nghìn ba mươi
Tầm nhìn và chiến lược, vai trò của nghiên cứu trong việc phát triển AI tại Việt Nam.
Phát triển trí tuệ nhân tạo, lấy con người làm trung tâm, cơ hội và thách thức.
Trong tiếp cận và ứng dụng trí tuệ nhân tạo của ngành y tế tp hcm.
Áp dụng trí thông minh nhân tạo cho quản lý quy hoạch đô thị.
Phân tích ảnh viễn thám cho tp hcm.
Thành phố sẽ tiếp nhận kinh nghiệm thực tế nghiên cứu, ứng dụng AI trong và ngoài nước.
Rút kinh nghiệm cho ứng dụng trí tuệ nhân tạo tại thành phố.
Lời giải cho bài toán kết nối trong đô thị thông minh.